Các nhà khoa học nhận định hai hậu duệ mới của Delta dường như có lợi thế sinh tồn, dễ lây lan hơn một chút.
Điều này cho thấy virus SARS-CoV-2 có thể vẫn còn cơ hội để tiếp tục thích nghi với con người.
Jesse Shapiro, phó giáo sư khoa vi sinh và miễn dịch học, Đại học McGill cho biết.
Thật khó có thể nói giới hạn bao nhiêu chúng sẽ tiếp tục tiến hóa để đạt mức thích nghi cao nhất.
Hai dòng phụ Delta được gọi là AY.25 và AY.27 lần đầu tiên được phát hiện ở Canada vào mùa xuân.
Các trường hợp mới đã xuất hiện ở mọi tỉnh ngoại trừ đảo Prince Edward.
AI25 đang trở thành chủng SARS-CoV-2 lưu hành phổ biến ở Saskatchewan.
Tại Ontario, AY25 chiếm 31% trong số 1.670 trường hợp được giải trình tự trong 4 tuần gần đây.
Các dòng phụ phát triển từ biến thể Delta dường như có một chút lợi thế sinh tồn.
Chúng đang phát triển.
Và lan truyền nhanh hơn 5%.
Tỷ lệ này thấp hơn khi so sánh Delta với Alpha, lây nhanh hơn.
40 đến 60%. Phó giáo sư Shapiro cho biết, đó ít nhiều là những gì chúng tôi đã dự tính.
Virus sẽ lan tràn khi có sự mở cửa trở lại, đặc biệt là ở các tỉnh miền Tây vào mùa hè này.
Apun, phó giáo sư về tiến hóa virus Đại học Western cho biết.
Để hiểu về các dòng phụ, có thể coi SARS-CoV-2 như một cây cổ thụ luôn đâm chồi nảy lộc.
Khi virus tiến hóa ở các khu vực khác nhau trên thế giới.
Thân cây như chủng virus xuất hiện ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Những biến thể cần quan tâm như Delta và Alpha.
Giống như những cành cây nặng nề bởi chúng khác biệt đáng kể so với chủng ban đầu.
Làm tăng tốc độ lây lan của virus hoặc gây ra bệnh nặng hơn.
Các dòng phụ giống các nhánh cây.
Ông Poon đánh giá, chúng ta cần thảo luận về các bộ phận cụ thể của cây.
Đặc biệt khi các cành nhánh của cây mang những đột biến ảnh hưởng tới sức khỏe cộng đồng.
Hiện chưa rõ điều gì làm cho các nhánh mới dễ lây truyền hơn một chút.
AI27 có những thay đổi trong protein gai mà virus sử dụng để xâm nhập vào tế bào của con người.
Đột biến tương tự cũng xuất hiện trong AI 4.2 đã lây lan khắp Vương quốc Anh.
Phó giáo sư Poon thông tin, vẫn chưa có bằng chứng về hai loại biến thể mới có thể trốn tránh miễn dịch.
Điều đáng chú ý là những biến thể nhánh đã xuất hiện ở Canada một thời gian.
Ít nhất từ đầu tháng 4, nhưng nhờ sự nỗ lực của người dân.
Bằng cách tiêm phòng và đeo khẩu trang, số ca COVID-19 giảm ở hầu hết các vùng.
Vào tháng 4, số ca COVID mỗi ngày khoảng 8.000 người, hiện tại con số này giảm xuống còn 2.000 người.
Như vậy, khi cả các biến thể nhánh của Delta thống trị, sẽ không có một ca bệnh tăng vọt mà mọi thứ thay đổi hoàn toàn.
Khả năng tiến hóa của virus phụ thuộc vào số ca lây nhiễm.
Cách tốt nhất để giảm chỉ số này là càng nhiều người được tiêm chủng càng tốt.
Hiện tại, đã có tới 75% dân Canada tiêm chủng mũi 2 vaccine COVID-19.
Pháp phát hiện biến thể B1.640 chứa đột biến lạ.
Các chuyên gia Pháp mới đây đã phát hiện biến thể SARS-CoV-2 mới có tên gọi khoa học là B1.x hay B1.
Trong các mẫu bệnh phẩm của nhiều bệnh nhân COVID-19 tại nước này và một số quốc gia châu Âu khác.
Biến thể B1.640 được xác định trong mẫu bệnh phẩm của 24 trường hợp, gồm 18 trẻ em và 6 người lớn.
Tại một ngôi trường ở vùng Brittany của nước này hồi tháng 10 vừa qua.
Qua quá trình giải trình tự gen, nhóm chuyên gia Pháp nhận thấy B1.
Không có ba đột biến tiêu biểu của chủng Delta là E484K, E484Q và L452R.
Thay vào đó, biến thể này chứa những đột biến chưa từng được ghi nhận trước đây.
Những dữ liệu ít ỏi mà nhóm chuyên gia trên có được lúc này là đột biến nằm ở protein cho phép virus mở khóa tế bào để xâm nhập vào cơ thể.
Giáo sư Cyril Cohen tại Đại học Bar Ilan, Pháp nêu rõ ở biến thể B.
Virus bám vào tế bào người và lây nhiễm đã bị loại bỏ bởi một số thành phần so với chủng gốc.
Tuy nhiên, các nhà khoa học chưa thể xác định được liệu thay đổi này có khiến virus tăng hay giảm khả năng lây lan hay không.
Qua truy vết, các nhà khoa học nhận định biến thể B1.640 nhiều khả năng có nguồn gốc từ châu Phi.
Một lần nữa, biến thể này làm dấy lên mối lo ngại về khả năng biến đổi của virus SARS-CoV-2.
Trong bối cảnh chưa thể đảm bảo cân bằng nguồn cung vaccine ngừa COVID-19 trên thế giới.
Tính đến cuối tháng 10 năm nay, nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ đã tiêm phòng cho phần lớn dân số của họ.
Tuy nhiên, tại châu Phi, chỉ khoảng 6% dân số được tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Việc cung cấp vaccine cho các nước châu Phi hiện nay vẫn gặp nhiều trở ngại.
Chủ yếu là do hạ tầng y tế tại đây còn yếu kém.
Ngoài Pháp, nhiều quốc gia khác như Anh, Thụy Sĩ, Italy cũng đã ghi nhận những ca nhiễm biến thể B1.
Song tỷ lệ còn khá thấp.
Từ ngày 11 tháng 11, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu.
ECDC đã bổ sung B1.640 vào danh sách các biến thể đang theo dõi.
Dịch bệnh Hà Nội đang diễn biến phức tạp gần 10 ngày gần đây.
Thủ đô liên tục ghi nhận số ca mắc trên 100 ca trên ngày.
Tỷ lệ ca cộng đồng từ ngày 11 tháng 10 đến nay khoảng hơn 30% tổng số ca mắc trên ngày.
Việc truy vết, xét nghiệm được Hà Nội áp dụng quyết liệt để kịp thời tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Chủ động phòng dịch bùng phát sớm từ xa.
Tuy nhiên vẫn đề nghị cách ly F1 ra sao?
Ở nhà hay cách ly tập trung đang có nhiều ý kiến tranh luận.
Trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống sáng ngày 15 tháng 11.
Liên quan đến thông tin một số F1 tại phường Trung Văn được cách ly tại nhà.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết.
Đây không phải là các trường hợp thí điểm cách ly tại nhà của Sở Y tế Hà Nội.
Mà quận làm theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế và thành phố Hà Nội.
Theo đó, quận cho phép tất cả những người thuộc trường hợp F1 thuộc bốn nhóm.
Người già, bệnh nền, phụ nữ mang thai, trẻ em mà gia đình có đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Trước đó, kế hoạch thực hiện quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội ban hành ngày 29 tháng 10 cũng đã nêu rõ.
Hà Nội áp dụng cách ly tại nhà đối với các trường hợp người cao tuổi.
Người có bệnh nền, phụ nữ có thai và dưới 18 tuổi, có người chăm sóc.
Các F1 còn lại thực hiện cách ly tập trung theo quy định.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm.
Hiện quận có phường Phú Đô, vùng đỏ nguy cơ rất cao duy nhất ở Hà Nội.
Trong phường cũng có những F1 thuộc 4 nhóm đối tượng trên đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Không chỉ phường Trung Văn, Phú Đô mà tất cả 10 phường ở quận đều áp dụng như thế.
Hiện có hàng trăm F1 ở quận Nam Từ Liêm đang được cách ly tại nhà, theo ông Tuấn.
Tại quận Hà Đông, bà Lê Thị Thanh Bình, trưởng phòng y tế quận cũng cho biết.
Từ đầu tháng 11, người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới 18 tuổi.
Là F1 có đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Ngoài việc gia đình phải đủ điều kiện như trên, quận Nam Từ Liêm còn thiết lập kết nối.
Giữa các F1 với các hệ thống y tế địa phương.
Ông Tuấn cho rằng đây coi như là dịp tập dượt chuẩn bị cho việc trạm y tế lưu động.
Theo dõi điều trị f không triệu chứng như thành phố triển khai.
Cho rằng việc triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà là rất cần thiết.
Ông Tuấn đưa ra ví dụ thực tế.
Hiện quận Nam Từ Liêm có 4 khu cách ly tập trung, gồm hai khách sạn cách ly tổ bay.
Người nhập cảnh F1 và hai khu cách ly do người chính quyền quản lý, đang quản lý khoảng 400 người.
Ngày 15 tháng 11, quận kích hoạt khu cách ly tập trung tại trường Trung học phổ thông Trí Đức.
Chỉ một ngày nhận được 120 trường hợp.
Với tần suất này, chỉ 3 ngày thôi là có thể quá tải.
Nhân sự rất thiếu, quận đang huy động y tế tư nhân vận hành hai khu cách ly tập trung.
Ông Tuấn cho hay, quận đang trình công văn đề nghị Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho phép thí điểm cách ly F1 tại nhà ngoài bốn đối tượng nêu trên.
Đồng quan điểm này, một số chuyên gia đề nghị thành phố nên tính tới phương án quản lý F1, F0 tại nhà sớm.
Với những bước đi phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Bởi cách ly F1 tại nhà giúp người bị cách ly đỡ tốn kém, bớt bị ảnh hưởng nặng nề về tâm lý.
Chưa kể dự phòng tình huống lây chéo nếu trong khu cách ly tập trung không tuân thủ.
Báo Pháp luật Tp Hcm đưa tin, chiều ngày 15 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm.
HCDC cho biết dự kiến ngày 22 tháng 11.
Tp hcm sẽ triển khai tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi hai cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Theo HCDC, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã hoàn thành tiêm vaccine ngừa COVID-19 mũi 1 cho trẻ trong nhóm tuổi nói trên.
Chiến dịch tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu từ ngày 27 tháng 10.